Đường ven Hồ Tây đoạn Trích Dài, Nguyễn Đình Thi, Nhật Chiêu, những ngày nắng nóng như thế này.
Đang trở thành địa điểm bơi lội tránh nắng giải nhiệt của người dân thủ đô.
Tuy nhiên, ít ai để ý rằng việc tự ý bơi lội ở Hồ Tây lại tiềm ẩn rất nhiều những mối nguy hiểm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đàn ông, phụ nữ, người già, trẻ em, thậm chí là cả những con vật nuôi.
Đây là khung cảnh thường gặp ở Hồ Tây trong những ngày thời tiết nắng nóng gay gắt như thế này.
Mặc dù rất nhiều điểm xuống hồ được cắm các biển cấm tắm và bơi lội.
Nhưng do thời tiết quá nóng nực, nhiệt độ gần 40 độ C.
Nên không ít người dân thủ đô đã tìm đến đây để tắm và giải nhiệt.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự, mới chỉ hơn 16 giờ khi nắng vẫn còn khá gay gắt.
Người dân đã bắt đầu tìm đến đây.
Trong đó có không ít trẻ em, thậm chí từ 3 đến 5 tuổi, được cha mẹ đưa đến để tắm và học bơi.
Mọi người thường xuyên là đi ra đây bơi vào buổi chiều.
Bình thường thì đa số là một tuần mình ra đây khoảng 3 đến 4 buổi.
Không, mình cảm thấy chỗ này là nó rất nông, nó không nguy hiểm mấy.
Mảnh sành, mảnh xiếc thì mình thấy là ở bên khu vệ hồ kia thì nhiều, còn bên này đa số là không có.
Mình nghĩ Hồ Tây cũng khá là sâu, thế nên chắc là tắm việc là khá nguy hiểm.
Không nhiều người biết rằng.
Những hành động tự phát như thế này lại tiềm ẩn rất nhiều những mối nguy hiểm.
Được biết, Hồ Tây vẫn liên tục cải tạo, nạo vét, do đó mực nước nông sâu thường không đều.
Rất nguy hiểm, đặc biệt là đối với trẻ em.
Không chỉ có vậy, việc tắm nước hồ cũng không bảo đảm vệ sinh.
Khiến người dân rất dễ mắc các bệnh về da liễu.
Nguy hiểm hơn cả, ở dưới lòng hồ và trên đường ven hồ.
Có rất nhiều các mảnh sành, mảnh thủy tinh mà người dân rất dễ dẫm đạp phải.
Chính quyền, các cơ quan chức năng và hơn hết là chính bản thân người dân.
Phải tự nhận thức được những mối nguy hiểm từ những hành động tự phát như thế này.
Không chỉ để bảo đảm an toàn cho chính bản thân.
Mà còn giữ gìn mỹ quan đô thị cho thủ đô Hà Nội.